Ngày 9 tháng 8, tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga, đoàn đại biểu tỉnh Bắc Ninh do đồng chí Nguyễn Nhân Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh dẫn đầu đã có buổi làm việc với đại diện chính quyền.
Thành phố Moscow để thảo luận về triển vọng hợp tác giữa hai địa phương.
Tại buổi làm việc, đại diện chính quyền thành phố Moscow, Giám đốc Sở Kinh tế Đối ngoại và Quan hệ Quốc tế.
Ilya Kuzmin, giới thiệu kinh nghiệm của thành phố trong công tác quy hoạch quản lý đô thị.
Tập trung vào việc áp dụng công nghệ trong quản lý giám sát giao thông và phương tiện giao thông.
Kinh nghiệm phát triển thành phố gắn với công tác bảo vệ môi trường, phát triển tiện ích phục vụ người dân.
Đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng trung tâm điều hành, hệ thống camera quan sát và trí tuệ nhân tạo.
Với nền tảng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh mong muốn.
Quan hệ giữa hai nước nói chung và hai thành phố nói riêng ngày càng thắt chặt hơn nữa.
Mong muốn trong thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường hợp tác, giới thiệu các doanh nghiệp có thế mạnh.
Để tìm hiểu về môi trường đầu tư và cơ hội hợp tác của nhau.